Quy định này nhằm tăng cường quản lý xuất khẩu gỗ dán sang Hoa Kỳ và phòng tránh gian lận thương mại về xuất xứ hàng hóa, truyền tải bất hợp pháp, dẫn tới nguy cơ Hoa Kỳ có thể áp dụng các biện pháp siết chặt quản lý đối với gỗ dán xuất khẩu của Việt Nam.
Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho biết, thông tư này quy định tạm ngừng hoạt động kinh doanh chuyển khẩu, kinh doanh tạm nhập vào Việt Nam để tái xuất sang Hoa Kỳ đối với mặt hàng gỗ dán thuộc nhóm HS 44,12, áp dụng đối với các cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan đến hoạt động kinh doanh chuyển khẩu, kinh doanh tạm nhập tái xuất.
Liên quan đến việc thời gian qua xảy ra một số trường hợp doanh nghiệp, đơn vị nhập khẩu hàng hóa về Việt Nam để bán.
Tham gia trưng bày giới thiệu có hình ảnh và thông tin về đường chín đoạn, đường lưỡi bò.
Để cảnh báo về các doanh nghiệp và người tiêu dùng tẩy chay và lên án không sử dụng các sản phẩm hàng hóa có gắn đường lưỡi bò.
Bộ Công Thương yêu cầu các doanh nghiệp rà soát, báo cáo tình hình nhập khẩu ô tô và việc gắn thiết bị định vị có sử dụng phần mềm bản đồ trên ô tô về bộ.
Các doanh nghiệp này phải yêu cầu nhà sản xuất ô tô nước ngoài có văn bản cam kết không gắn, cài đặt, sử dụng các thiết bị, tài liệu, hình ảnh vi phạm pháp luật về thể hiện chủ quyền lãnh thổ, biên giới quốc gia của Việt Nam.
Mặt khác, doanh nghiệp phải rà soát các hợp đồng văn bản pháp lý giao kết với người bán hàng về vấn đề này.
Bộ Công Thương cũng yêu cầu các doanh nghiệp phải kiểm soát chặt chẽ toàn bộ các xe ô tô trước khi nhập khẩu vào Việt Nam, đảm bảo không gắn bất kỳ thiết bị tài liệu nào.
Có hình ảnh vi phạm pháp luật về thể hiện chủ quyền lãnh thổ, biên giới quốc gia của Việt Nam.
Đặc biệt, để ngăn chặn các hành vi tương tự có thể xảy ra, Bộ Công Thương đề nghị Bộ Tài chính, Giao thông Vận tải tăng cường phối hợp trong việc quản lý ô tô nhập khẩu.
Thưa quý vị, với vai trò thực thi pháp luật và đồng hành với ngư dân trên các vùng biển đảo của Tổ quốc.
Lực lượng Cảnh sát biển Việt Nam nói chung, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 nói riêng đã có nhiều hoạt động tích cực.
Trong việc thực hiện chủ trương của chính phủ, góp phần giảm bớt những khó khăn cho ngành thủy sản Việt Nam.
Trong việc nỗ lực triển khai các biện pháp tháo gỡ thẻ vàng của EC, ghi nhận tại hai huyện Quảng Trạch và Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Khu neo đậu tàu thuyền khu vực Cửa Ròn thuộc xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Tại đây có hơn 1.000 chiếc tàu thuyền với 2.100 lao động trên biển.
Trong đó có hơn 200 chiếc tham gia đánh bắt xa bờ, ngư trường chủ yếu tại vùng biển Thanh Hóa và một số ở khu vực Trường Sa.
Ngày hôm nay, người dân ở đây đã có ý thức về vùng phân định trên biển và vùng được đánh bắt hải sản. Ban ngành.
Các đoàn thể đã quan tâm đến bà con nông dân chúng tôi và cũng nói một cách là tuyên truyền về các luật định của vùng biển cũng như là quyền khai thác biển đảo của bà con ngư dân, để bà con ngư dân biết được những chỗ nào là có thể tham gia khai thác và những chỗ nào là mình không được tham gia khai thác để đúng với luật biển quốc tế.
Thì cũng theo pháp luật thì cũng không nên đánh bắt vùng cá ở nước ngoài, đừng xâm phạm biển họ.
Tại hội trường Ủy ban nhân dân xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 phối hợp cùng Ban Dân vận Tỉnh ủy Quảng Bình.
Luật Cảnh sát biển Việt Nam và tặng quà cho ngư dân nghèo của địa phương.
Đây là hoạt động đầu tiên và là bước cụ thể hóa chương trình phối hợp thực hiện công tác dân vận, cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Giữa Ban Thường vụ Đảng ủy Cảnh sát biển và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Bình vừa được ký kết.
Cùng với việc tuyên truyền tập trung trên đất liền, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 còn cử các tổ tuyên truyền đi theo các tàu làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Để trực tiếp đến tuyên truyền tại các tàu thuyền của bà con đánh bắt hải sản trên biển.
Cũng như tuyên truyền tại các khu vực neo đậu ở các địa phương ven biển mà đơn vị quản lý.
Tuyên truyền cho bà con ngư dân nắm được các quy định trong quá trình đánh bắt trên biển.
Không vi phạm vào vùng biển của nước ngoài, rồi những quy định đánh bắt đúng luật để đảm bảo được là cho bà con ngư dân có một cái.

Từ đó bà con ngư dân chấp hành đúng các quy định của pháp luật Việt Nam.
Cũng như các điều luật quốc tế có liên quan trong quá trình khai thác trên biển.
Từ đó mà tạo điều kiện cho cái việc gỡ thẻ vàng đối với ngành thủy sản Việt Nam.
Tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng của tỉnh như là đài phát thanh truyền hình, báo Quảng Bình.
Trực tiếp cử các cái lực lượng đến tận các cái địa bàn để tuyên truyền trực tiếp cho bà con ngư dân trên đánh bắt trên biển.
Rồi là phối hợp với cơ quan chức năng để áp dụng các cái giải pháp.
Như là gắn định vị, rồi tổ chức là đăng ký kiểm soát tàu thuyền thì đều được quan tâm và chú trọng.
Những chiếc phao tròn, những lá cờ tổ quốc, những tờ rơi, tờ gấp đều ghi một cách rõ ràng.
Cụ thể các vùng biển mà ngư dân ta được phép đánh bắt, tần số các đài canh để bà con liên lạc khi có sự cố trên biển.
Tất cả những điều đó đều mong muốn góp phần để bà con hiểu rõ hơn về các quy định của pháp luật quốc tế và Việt Nam khi tham gia đánh bắt trên biển.
Thưa quý vị, thông tin chúng tôi vừa nhận được từ phóng viên hiện trường chuyển về.
Đó là câu chuyện thị trường vé chợ đen các trận đấu giữa tuyển quốc gia Việt Nam với UAE và Thái Lan.
Ghi nhận của phóng viên ANTV, đến đầu giờ chiều nay thì giá vé chợ đen các trận đấu này vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Sáng nay, dù trời có mưa nhỏ, khu vực trước sân vận động quốc gia Mỹ Đình, hàng trăm người vẫn tấp nập ngã giá mua bán các cặp vé bóng đá.
một cặp vé khá nặng nhưng không có dấu hiệu hại nhiệt
Trận Việt Nam UAE được các đối tượng giao bán với giá 2,5 triệu đồng một cặp.
Trong khi giá niêm yết của vé này chỉ là 500.000 đồng trên một chiếc.
Các cặp vé khán đài D, khán đài C cũng được giao bán giá thấp nhất từ 1 triệu đồng trên một cặp.
Có nhiều người bán vé còn khẳng định có thể cung cấp vé với số lượng lớn.
Mấy hôm trước cái này nhá, còn 4,5 triệu cơ. Có.
b chỗ để chọn combining tiêu chuối từ đây đến đấy là program được

Theo thông báo của Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF, vé các trận đấu sẽ được bán online.
Tuy nhiên, tình trạng vừa mở bán vài phút đã hết vé, rồi những nghi ngờ về việc phe vé vẫn được rất nhiều người dân phản ánh.
Và những câu trả lời kiểu như thế này của những người bán vé lại càng khiến cho những nghi ngờ đó thêm có cơ sở.
Một cặp vé được bán trên thị trường chợ đen như này chênh giá gấp từ 3 đến 5 lần giá niêm yết.
Lợi nhuận ngoài luồng của một cặp vé 500.000 đến vài triệu đồng tùy vị trí.
Nếu có tình trạng phe vé với số lượng lớn, con số lợi nhuận ngoài luồng này cũng không hề nhỏ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.